Tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác hội nhập quốc tế.
Và đối ngoại quốc phòng giai đoạn từ năm 2015 đến năm 2018 và đánh giá 5 năm triển khai nghị quyết số 806.
Của Quân ủy Trung ương, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã dự và chỉ đạo hội nghị.
Công tác hội nhập quốc tế và đối ngoại quốc phòng giai đoạn 2015-2018 đã có bước chuyển quan trọng.
Trên tất cả các mặt và đã thực sự góp phần bảo vệ chủ quyền, lãnh thổ, nâng cao sức mạnh.
Tiềm lực quốc phòng của đất nước, đóng góp quan trọng vào việc khẳng định, nâng cao uy tín.
Vị thế của đất nước Việt Nam, quân đội nhân dân Việt Nam trên trường quốc tế.
Hội nhập quốc tế và đối ngoại quốc phòng là bộ phận hữu cơ trong chiến lược bảo vệ Tổ quốc.
Là kế sách bảo vệ tổ.
Quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa từ sớm, từ xa bằng biện pháp hòa bình.
Ngoại giao trong điều kiện mới của đất nước, các cơ quan đơn vị trong toàn quân.
Thời gian tới cần tiếp tục đổi mới tư duy đối ngoại, phát huy đặc trưng, lợi thế của hội nhập quốc tế.
Và đối ngoại quốc phòng trong xây dựng lòng tin chiến lược với các nước, nỗ lực tạo lập thế trận.
Vững chắc quốc phòng, an ninh, đối ngoại dưới sự lãnh đạo của Đảng và quản lý của nhà nước.
Góp phần giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, khẳng định và nâng cao uy tín.
Vị thế của đất nước, của quân đội nhân dân Việt Nam trong tình hình mới.